Còn đây là 90 tấm pin với công suất mỗi tấm là 330 Wp cho tổng công suất điện 29,7 kW.
Các tấm pin năng lượng mặt trời này được lắp đặt trên giá đỡ trên mái nhà của tòa nhà công ty.
Kết nối với hệ thống điện qua bộ inverter và cung cấp điện phục vụ cho các nhu cầu chiếu sáng làm việc.
Bình quân mỗi tháng, những tấm pin này cho thu từ ba
và theo tính toán của kế toán công ty hiện nay
Và theo tính toán của kế toán công ty hiện nay.
Có thể tiết kiệm được từ 10 đến 15 triệu đồng, tức là chi phí tiền điện.
Nếu như trước ở mức từ 70 đến 80 triệu đồng một tháng thì nay chỉ còn hơn 60 triệu đồng một tháng.
Chúng tôi thì có một cái việc đó là đánh giá hàng quý về cái hiệu quả hệ thống năng lượng mặt trời.
Tức là dựa vào những cái thông số mà thu thập được trên phần mềm.
Cùng với những cái hóa đơn tiền điện mà của các kỳ trước và sau khi lắp đặt cái hệ thống năng lượng mặt trời này.
Thì chúng tôi đã thấy là nó cũng đã mang.
Lại một hiệu quả kinh tế khá rõ rệt.
Tức là nếu mà như theo cái tính toán ban đầu thì thường một cái hệ thống năng lượng mặt trời.
Một ngày có thể sản sinh ra được khoảng 4 giờ nắng.
Nhưng mà với cái lượng bức xạ nhiệt hiện nay cùng với cái lượng nắng hiện nay.
Thì cái số liệu mà chúng tôi ghi nhận được là một ngày.
Thì nó có thể sản sinh ra được khoảng 5 giờ nắng.
Sau một thời gian vướng về cơ chế mua và bán.
Cũng như cách tính thuế của hệ thống điện mặt trời.
Kể từ tháng 5 năm 2019, các vướng mắc về thuế.
Cách tính giá điện sẽ được tháo gỡ.
Cuối tháng 4, Công ty Điện lực Sài Gòn thuộc Tổng công ty Điện lực Tp hcm.
Đã tổ chức ký kết giữa hợp đồng mua bán điện với người dân.
Thực hiện lắp đặt hệ thống điện mặt trời áp mái từ tháng 5 năm hai.
Đây là hành động thiết thực nhằm khuyến khích người dân.
Lắp đặt hệ thống điện mặt trời áp mái để giảm áp lực trong việc cung ứng điện.
Góp phần bảo vệ môi trường và cũng là một kênh đầu tư của người dân.
Khi lượng điện từ hệ thống mặt trời áp mái.
Sẽ được ngành điện mua lại theo quy định của Bộ Công Thương.
Việc ký hợp đồng này cũng là cơ sở để ngành điện thanh toán tiền điện cho khách hàng.
Đã lắp đặt điện mặt trời áp mái trong thời gian qua.
Cũng như tạo động lực cho người dân doanh nghiệp quan tâm hơn đến điện mặt trời áp mái.
Hiểu rõ được cái nhu cầu sử dụng điện của các hộ gia đình là chủ yếu là vào ban đêm.
Vào ban ngày thì hiện tại là có cơ chế là mua điện của EVN.
Thì đó là một cái thời điểm để mà mình đầu tư tốt.
Thì đó là cũng là một yếu tố để các nhà đầu tư hiện tại là đầu tư vào cái thời điểm này là tốt nhất.
Thì khi đó thì hiện tại công ty kỹ thuật đạt cái số lượng mà người dân lắp đặt hệ thống điện năng lượng mặt trời.
Là tăng hơn 50% so với cùng kỳ năm ngoái.
Và đây là một cái số lượng là xu hướng này nó càng ngày càng tăng.
giá đưa ra hiện tại cũng rất là hỗ trợ cho khách hàng rất là nhiều
Cho các hộ gia đình để khách hàng có thể tiếp cận được cái nguồn năng lượng xanh.
Bên cạnh cái việc tuyên truyền thì chúng tôi cũng đang tích cực làm việc với các đơn vị cung cấp trên địa bàn.
Để mà họ đưa ra nhiều.
Cái chính sách ưu đãi cũng như các chính sách giảm giá cho những chủ đầu tư.
Có nhu cầu mà lắp đặt hệ thống điện mặt trời trên địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh.
Còn về phía Tổng công ty Điện lực Thành phố Hồ Chí Minh thì chúng tôi khi mà có yêu cầu của khách hàng.
Thì chúng tôi sẽ thực hiện kiểm tra và quà lưới miễn phí.
Đồng thời là thực hiện lắp công tơ miễn phí hai chiều theo yêu cầu của Thủ tướng Chính phủ.
Theo thông tư số 05 của Bộ Công Thương, giá bán điện của hộ dân gia đình lắp đặt hệ thống điện mặt trời áp mái cho ngành điện.
Trong năm 2019 là 2.134 đồng một kwh, chưa bao gồm thuế giá trị gia tăng.
Về cách xác định thuế đối với đơn vị doanh nghiệp có phát hành hóa đơn.
Đơn vị lắp đặt khai thuế bằng phương pháp khấu trừ 10%.
Trường hợp đơn vị lắp đặt kê khai thuế trực tiếp trên thuế VAT thì nộp 2% trên doanh thu.
Riêng các hộ gia đình không phát hành hóa đơn nếu mức doanh thu hơn 100 triệu đồng một năm.
Thì được áp dụng mức thuế 2%, còn doanh thu dưới 100 triệu đồng một năm.
Thì không phải chịu thuế.
Đây được kỳ vọng sẽ là động lực để thành phố Hồ Chí Minh nói riêng cũng như ngành điện nói chung.
Có thể thu hút hơn nữa sự quan tâm đầu tư đến lĩnh vực năng lượng mặt trời áp mái.
Trong thời gian tới nhằm hỗ trợ bảo đảm nguồn điện.
Hướng đến mục tiêu phát triển kinh tế xã hội xanh hơn của nước ta.